Thông qua hệ thống giám sát, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 20A 54398 di chuyển vào cao tốc theo hướng Lào Cai đi Hà Nội có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ tuần tra nhanh chóng theo dõi và áp sát đối tượng cùng chiếc ô tô và thực hiện kiểm tra hành chính trên người và phương tiện.
Đối tượng có thái độ chống đối, có biểu hiện đã sử dụng ma túy nên cảnh sát buộc phải không chế tại chỗ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô, cảnh sát tìm thấy bên trong có một bao tải chứa 9 bánh heroin và 30 túi hồng phiến.
Qua đấu tranh khai thác nhanh, đối tượng khai nhận tên là Dương Quang Đại, chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Theo lời khai ban đầu của Đại, đối tượng nhận vận chuyển thuê về Thái Nguyên với tiền công 10 triệu đồng một bánh.
Liên quan tới vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra ở chợ Đông Ba, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan công an đã bắt được nghi phạm dùng súng cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba và đưa về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Nghi phạm bị bắt giữ khi đang cố thủ tại khu vực công viên dưới chân cầu Gia Hội. Lực lượng công an đã đưa nghi phạm về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 7, lực lượng công an tp Huế đã phong tỏa tuyến đường trước chợ Đông Ba tp Huế để điều tra vụ cướp tiệm vàng táo tợn, vây bắt nghi phạm.
Theo một cán bộ công an thì kẻ này rất manh động, đã dùng súng chống trả lực lượng vây bắt.
Người dân ở đây cho hay là giữa trưa thì họ nghe thấy một loạt tiếng súng ở trước chợ Đông Ba và ngay sau đó một thanh niên chạy ra trước khu chợ và cầm theo nhiều túi.
Thanh niên này sau đó đã vứt các túi nghi đựng vàng giữa đường rồi chạy trốn.
Thưa quý vị, thời gian qua hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, làm giả căn cước công dân, chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng có diễn biến phức tạp trên cả nước.
Tại thành phố Đà Nẵng, số đối tượng liên quan đến hoạt động này đã dùng mọi chiêu thức để có được số lượng tài khoản ở nhiều ngân hàng thương mại cổ phần phục vụ cho những phi vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và những vụ việc mà công an thành phố Đà Nẵng làm rõ trong một thời gian ngắn đã cho thấy sự tinh vi và phức tạp của loại tội phạm này.
Đây là đối tượng Trần Văn Hảo, 24 tuổi, trú phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố khởi tố về hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ năm 2020 cho đến thời điểm bị phát hiện, Hào đã nhận lời của một phụ nữ trú thành phố Hà Nội tự mở tài khoản và mua 57 tài khoản ngân hàng của 10 người khác, giao lại cho bên thứ ba để kiếm chênh lệch.
Tổng số tiền Hào được nhận là hơn 166 triệu đồng.
trong số tài khoản ngân hàng
Hàng được Hào mở và đăng ký có tài khoản được dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân với số tiền hàng trăm triệu đồng. Khi chị Nga có nói làm thẻ ngân hàng có biết vi phạm pháp luật, nhưng do dịch bệnh khó khăn quá nên em vẫn làm, vẫn giới thiệu người.
Còn đây là nhóm bốn đối tượng cùng chú thành phố Hà Nội gồm Lê Thạch Tú.
Tuổi, Trần Tú Anh, 26 tuổi, Nguyễn Mạnh Cường, 27 tuổi và Sái Đình Hương, 27 tuổi.
Bị công an thành phố phát hiện vì có hành vi làm giả căn cước công dân, đăng ký hơn 200 tài khoản ngân hàng để trục lợi.
Riêng tại Đà Nẵng, chỉ trong vòng 3 ngày, nhóm này đã dùng căn cước công dân giả để đăng ký mở đến 92 tài khoản ngân hàng để phục vụ cho hoạt động phi pháp.
Thì trong thời gian đến thì tôi nghĩ là cái tình hình tội phạm trên lĩnh vực này thì nó vẫn tiếp tục có những cái diễn biến phức tạp, để làm tốt hơn nữa trong cái công tác của chúng ta.
Thì đề nghị các đồng chí là tập trung quán triệt thực hiện tốt cái chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an thành phố, tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động lợi dụng không gian mạng để xâm phạm, vi phạm pháp luật của các đối tượng để người dân cũng như là các cái doanh nghiệp cũng hiểu.
Nắm bắt và có cái chủ động phòng ngừa.
Cái này là cái quan trọng nhất.
Tất cả các vụ việc trên đều được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự chủ động phát hiện và khởi tố hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng của người khác.
Từ một tài khoản thông thường nhưng rơi vào tay những đối tượng phạm tội đã trở thành công cụ đắc lực lừa đảo chiếm đoạt tiền của không ít người dân.
Qua đây, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh trở thành con rối, tiếp tay cho các phi vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Vào rạng sáng nay ngày 31 tháng 7, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép thuộc Công an tỉnh Tiền Giang đã ngăn chặn và tiến hành vây bắt các đối tượng đua xe kéo trái phép trên quốc lộ 1 đoạn thuộc địa bàn xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau. Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế và tạm giữ 24 đối tượng cùng 17 xe mô tô, trong đó có 4 xe đã thay đổi kết cấu.
Các đối tượng cùng phương tiện được đưa về phòng cảnh sát giao thông làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập để chuẩn bị đua kéo xe trái phép và cổ vũ đua xe trái phép thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại kho giấy thành phẩm thuộc công ty Giấy Lửa Việt, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Sau nhiều giờ nỗ lực chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Phú Thọ phối hợp với các đơn vị liên quan đã khống chế được ngọn lửa và không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Rất may là không có thiệt hại gì về người.
Vào chiều ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhận được tin báo xảy ra cháy tại kho giấy thành phẩm.
Của công ty cổ phần giấy lửa Việt, địa chỉ tại huyện Hạ Hòa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Phú Thọ đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác chữa cháy và khắc phục hậu quả do đám cháy gây ra.
Khu vực xảy ra cháy là nhà kho giấy thành phẩm có quy mô một tầng, kết cấu chính khung thép mái tôn.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 7, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không còn ngọn lửa bùng phát. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn.

Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.